Các cán bộ nhân viên y tế của các bệnh viện trên địa bàn tp hcm sẽ được cấp thẻ căn cước công dân ngay tại bệnh viện đang công tác.
Việc này nhằm tạo điều kiện cho các nhân viên y tế tiết kiệm thời gian làm việc để phục vụ bệnh nhân tốt hơn.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triển khai việc cấp đổi thẻ căn cước công dân cho cán bộ, nhân viên y tế của Bệnh viện Đại học Y Dược và Bệnh viện Phụ sản Từ Dũ.
Thời gian tới, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội sẽ phối hợp với các bệnh viện trên địa bàn thành phố có đông bệnh nhân đến khám chữa bệnh để tổ chức rà soát và cấp thẻ căn cước công dân tại chỗ cho cán bộ viên chức bệnh viện.
Việc cấp đổi thẻ căn cước tại chỗ sẽ tiết kiệm thời gian đi lại của đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế, góp phần phục vụ tốt công tác khám chữa bệnh cho bệnh nhân.
Nhất là trong tình hình hiện nay, các bệnh viện lớn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh luôn trong tình trạng quá tải.